Lừa đảo qua điện thoại là một loại hình tội phạm phi truyền thống vô cùng tinh vi.
Được các đối tượng sử dụng phổ biến những năm gần đây.
Hình thức lừa đảo này hết sức nguy hiểm.
Nó khiến người dân dễ dàng sập bẫy và mất hầu như toàn bộ tài sản là tiền trong tài khoản ngân hàng.
Ngoài những chiêu thức thông thường.
Một số đối tượng còn nhẫn tâm lợi dụng vào chính lòng tốt của bị hại để lừa đảo.
Chiếm đoạt số tiền lớn của ân nhân như đối tượng Nguyễn Thành Thái.
Tuổi, trú tại huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa trong vụ việc dưới đây.
Từ đầu năm 2020 đến nay, tôi đã thực hiện thành công 4 vụ với tổng số tiền là 125 triệu.
Do không có công việc ổn định với lại chuyện về chuyện gia đình.
Nên em mới sinh ra những chuyện vi phạm pháp luật.
Theo điều tra.
Giữa tháng 11, Thái có ra Đà Nẵng và tiếp cận, gặp bị hại để xin 500.000 đồng mua vé xe về quê.
Sau khi nhận được sự giúp đỡ, Thái lân la hỏi về địa chỉ, số điện thoại để chuẩn bị cho việc chiếm đoạt số tiền lớn hơn.
Khi về quê, Thái liên tục nhắn tin hỏi thăm và muốn được trả lại số tiền giúp đỡ.
Nên nhờ bị hại cung cấp tài khoản ví Momo cũng như mã OTP của tài khoản ngân hàng liên kết.
Với thủ đoạn tinh vi trên, Thái đã dễ dàng có được mã OTP do nạn nhân cung cấp và dùng mã OTP này tự động lấy tiền về cũng như yêu cầu bị hại nhiều lần chuyển tiền vào hai tài khoản ngân hàng mà Thái cung cấp.
Từ đầu năm 2020 cho đến thời điểm bị bắt, Thái đã thực hiện được 4 vụ, chiếm đoạt hơn 100 triệu đồng.
Toàn bộ số tiền có được, Thái dùng vào việc chơi game online và tiêu xài cá nhân.
Bạn nói là chẳng nhầm, không nói là em là chuyển thêm tiếp 800.000 nữa để trả lại 50 triệu. Nhưng mà lúc đó là em không chuyển nữa.
Em chuyển nhiều lần lắm, lần 5 triệu, 10 triệu, 7 triệu, chuyển miết từ tối hôm đó tới sáng hôm ngày 19 tới trưa.
Xong từ khi bạn thu hồi tin nhắn với là khóa tài khoản Zalo em mới biết là bị lừa.
Chúng tôi tiến hành áp dụng các biện pháp nghiệp vụ và đồng bộ với sự phối hợp với các đơn vị chức năng thì chúng.
Tôi nhận định được đối tượng là hoạt động lưu động và xác định đối tượng xuất hiện tại khu vực thành phố Đà Lạt.
Lâm Đồng thì ngay lập tức chúng tôi cử tổ công tác nhanh chóng bắt giữ đối tượng.
Ngoài ra có một chiêu thức lừa đảo kinh điển mà bọn tội phạm thường sử dụng.
Đó là đánh vào tâm lý lo sợ, dính dáng đến các việc phạm pháp như buôn lậu ma túy, rửa tiền.
Vì muốn chứng minh mình vô tội nhưng lại thiếu hiểu biết pháp luật.
Nhất là mất bình tĩnh. Rất nhiều nạn nhân đã dễ dàng sập bẫy lừa đảo của bọn tội phạm một cách đáng tiếc khi làm theo các yêu cầu của bọn tội phạm. Tôi là khi điều tra thì cái tên tuổi của tôi đang có liên quan đến cái đường dây phạm tội, là bên ban chuyên án của Bộ Công an này đang muốn là của công an là đang muốn là bây giờ chỉ đóng băng cái tài khoản này của chị để điều tra xem là cái số tiền của chị hiện tại đứng tên đấy là có liên quan đến đường dây rửa tiền hay không. Thế thì hắn mới.
Nói như vậy thì tôi cũng nghi ngờ, thì tôi cũng có hỏi là thế bây giờ đóng băng thì như nào?
Thì hắn nói là bây giờ chị đi tất toán hết những quyển sổ tiết kiệm này và gửi vào chính tên tài khoản cá nhân của tôi.
Chứ không phải bất kỳ một người nào khác cả.
Thì khi tôi đi tất toán xong thì tôi gửi vào tên tài khoản cá nhân của tôi.
Thì ngày 18 tháng 5 thì tôi thấy có một chút nóng ruột, tôi thấy có một chút gì nghi ngờ.
Tôi ra ngân hàng tôi hỏi về cái tài khoản cá nhân của tôi hiện tại tiền bao nhiêu.
Thì coi như còn lại là số lượng chỉ còn có 700.000 tiền ở trong ngân hàng.
Còn lại tất cả cái số tiền mà tôi gửi vào là 1 tỷ 625 triệu, coi như là đã mất trắng không còn nữa.
Thủ đoạn chung mà các đối tượng sử dụng đó là giả danh viện kiểm sát, tòa án.
Cơ quan công an thông báo cho bị hại có lệnh bắt, lệnh tạm giam.
Sau đó cung cấp đường link chứa mã độc để nạn nhân truy cập vào.
Và chiếm quyền sử dụng tài khoản ngân hàng, sau đó rút tiền.
Một hình thức khác cũng tinh vi.
Không kém, đó là lừa đảo bằng hình thức nhận quà.
Nạn nhân sẽ được một đối tượng lạ mặt gợi ý.
Gửi quà có giá trị lớn cho nạn nhân như kim cương, hột xoàn.
Với điều kiện phải chịu phí vận chuyển.
Khi nạn nhân đã dính bẫy, đối tượng lừa đảo sẽ tiếp tục vẽ ra nhiều lý do hợp lý khác.
Để tiếp tục bào tiền của nạn nhân.
Trò lừa đảo chỉ kết thúc trong đau đớn khi nạn nhân nhận ra mình bị lừa và báo công an.
Lúc bấy giờ là nộp 16 triệu. Gọi điện cho liên tục.
Bây giờ là cái phát hiện ra là cái số tiền, số quà là số ấy là nó rất nhiều tiền.
Chị phải nộp thêm bao nhiêu tiền? 45 triệu nữa.
Thì là chúng em mới mang cái tiền đấy, mang được cái gói quà đấy ra giả cho chị.
Càng ngày là nó cứ càng càng càng bắt gửi rất là nhiều.
Thì khi đã gửi một lần rồi thì gửi đến lần thứ hai rồi, gửi đến lần thứ ba rồi.
Thế xong nó lại nói là phí trông kho với lại phí coi.
Rửa tiền với lại các nghĩa là cứ mỗi một lần mà để có nêu ra một cái lý do gì đấy thì là đều phải bắt chị phải nộp tiền vào đấy.
Thế đâm ra là chị cứ chỉ sợ là mất những cái khoản tiền trước thôi.
Chị gửi tổng này 7 lần, tổng số tiền là chị đã phải gửi thì là 1 tỷ 037 triệu.
Khi thực hiện các giao dịch tài chính ngân hàng liên quan đến tài khoản ngân hàng.
Tài khoản cá nhân trên mạng xã hội.
Thì người dân hết sức thận trọng, tỉnh táo, cảnh giác.
Khi.
Phát hiện tài khoản của mình, ngân hàng của mình bị truy cập trái phép.
Thì báo ngay cho ngân hàng qua các cái đường dây nóng hoặc thực hiện các cái thao tác quên mật khẩu.
Để chặn khóa không cho đối tượng tiếp tục truy cập trái phép vào tài khoản ngân hàng của mình.
Khi cơ quan công an, cơ quan nhà nước có cái yêu cầu làm việc với người dân thì sẽ gặp trực tiếp.
Liên hệ qua mạng xã hội, qua mạng viễn thông.
Như vậy có thể thấy, trước những tác động bởi dịch bệnh COVID-19.
Tội phạm lừa đảo đã thay đổi phương thức, thủ đoạn, hành vi, tìm cách tiếp cận, dụ dỗ bị hại. Vâng. Chị ơi, em có được nhận một cuộc gọi từ anh chị thông báo là em có một cái giấy triệu tập cuộc gọi gì đấy.
Nhất là những người không có việc làm, nhẹ dạ cả tin.
Muốn tăng thu nhập thông qua mạng internet, mạng xã hội.
Thậm chí thiếu hiểu biết về pháp luật. Chị có nghe rõ nội dung thông báo gì không?
Để lừa đảo.
Như trong vụ việc trên.
Để tránh những hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Người dân cần đề cao tinh thần cảnh giác trước thủ đoạn ngày càng biến tướng của các đối tượng lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản bằng công nghệ cao.
Đồng thời tích cực tố giác tội phạm tới cơ quan chức năng.
Khi phát hiện các đối tượng có hành vi phạm tội để kịp thời đấu tranh và ngăn chặn.